Ngày 28 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã ký chỉ thị 18 CT-UBND về việc tăng cường công tác ngăn chặn, xử lý xe thô sơ, xe mô tô, xe cơ giới ba bánh, xe tự chế, các phương tiện giao thông chở hàng hóa cồng kềnh trên các tuyến phố, gây mất trật tự an toàn giao thông.
chủ tịch ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn đức trung đã ký chỉ thị mười tám ct ubnd tp hà nội nguyễn
Ra soát lại thực trạng xe thô sơ, xe tự chế, đề xuất sửa đổi, bổ sung quy định để siết chặt hoạt động vận tải của các phương tiện nói trên.
Và tương tự, tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm đối với các phương tiện vận tải tự chế.
Không cho phép các phương tiện giao thông không bảo đảm các tiêu chí an toàn hoạt động tại các tuyến đường giao thông.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra, ra soát, xử lý các cơ sở đóng mới xe thô sơ, xe tự chế không đúng quy định.
Chủ tịch thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải báo cáo về Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 10.
Đồng thời đưa kết quả quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ, xe gắn máy, xe mô tô ba bánh.
Và các loại xe tương tự trên địa bàn vào nội dung báo cáo thường kỳ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông của thành phố.